Các ngành chức năng và chính quyền huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đang cùng với nhân dân khẩn trương khắc phục hậu quả lốc xoáy.
Làm hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, nhiều trụ điện gãy đổ, gây thiệt hại hàng tỷ đồng.
Mưa lớn kèm lốc xoáy kéo dài hơn 30 phút vào chiều ngày 9 tháng 6 đã làm tốc mái 80 ngôi nhà, hư hỏng nhiều tài sản của người dân.
Lốc xoáy cũng đã làm 17 trụ điện thuộc đường dây 110 kV bị gãy thân, bật gốc, gây mất điện hơn 12.000 hộ dân.
Ở các xã Hòa Phú, Hòa Đồng, Hòa Mỹ Đông, Hòa Mỹ Tây, Hòa Thịnh, Hòa Phong, thị trấn Phú Thứ, huyện Tây Hòa.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng công an, dân quân tự vệ hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả.
Ngành điện tỉnh Phú Yên cũng đã điều 30 công nhân xử lý sự cố, đến sáng nay mùng 10 tháng 6, cơ bản cấp điện trở lại cho khách hàng.